Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Vương quốc Campuchia thăm chính thức Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12 năm 2000.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen diễn ra trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Campuchia tiếp tục có những phát triển tốt đẹp, khẳng định chính sách đối ngoại độc lập tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa các mối quan hệ.
Trong đó ưu tiên cao trong việc gìn giữ, vun đắp và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Chuyến thăm cũng nhằm tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, hợp tác biên giới, giao thông vận tải.
Việt Nam và Campuchia là hai quốc gia láng giềng gần gũi, có quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời.
Qua các chuyến thăm, lãnh đạo cấp cao hai nước khẳng định quyết tâm cùng nhau vun đắp cho mối quan hệ giữa hai nước.
Theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Quan hệ hữu nghị đoàn kết Việt Nam Campuchia là quan hệ hữu nghị chiến lược mang tình cảm anh em truyền thống lâu đời.
Là những người láng giềng tin cậy lẫn nhau.
Do vậy, hai nước sẽ phải tiếp tục củng cố xây dựng quan hệ đó để làm sao biến hai nước trở thành những quốc gia hữu nghị như môi liền răng, không thể sống tách rời nhau.
Cùng với sự phát triển tốt đẹp trong quan hệ chính trị, Việt Nam đang góp phần vào sự phát triển kinh tế của Campuchia.
Sự hiện diện này được thể hiện rõ nhất trên ba lĩnh vực đầu tư, thương mại và du lịch.
Trong đó hoạt động đầu tư của Việt Nam sang Campuchia vẫn được coi là có thế mạnh hàng đầu.
Vài năm trở lại đây, nhiều doanh nghiệp Việt Nam tiếp tục đầu tư vào Campuchia.
Đi đầu trong dòng chảy này là những doanh nghiệp tài chính.
Chúng tôi có thể khẳng định rằng dịch vụ viễn thông của công ty Việt Nam đã góp phần tăng trưởng kinh tế và phát triển xã hội Campuchia.
Bên cạnh đó, đối với các dự án trồng cây cao su, các nhà đầu tư Việt Nam đã có nhiều nỗ lực.
Trong việc đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng đường xá bền vững lâu dài.
Cũng như tham gia hỗ trợ, đóng góp nâng cao dịch vụ y tế giáo dục.
Mang lại sự phát triển thịnh vượng cho cư dân địa phương tại các vùng có dự án.
Tại kỳ họp lần thứ 16 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia tháng 5 năm 2018.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh triển khai các biện pháp thuận lợi hóa thương mại.
Trong đó có thương mại biên giới, thúc đẩy kết nối giao thông và triển khai mô hình một cửa, một lần dừng.
Tại các cặp cửa khẩu nhằm sớm đưa thương mại hai chiều đạt mục tiêu 5 tỷ usd vào năm 2020.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Sadek Hun Sen lần này diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ hai nước tiếp tục có những phát triển tốt đẹp.
Tiếp tục củng cố và nâng cao quan hệ hữu nghị truyền thống, láng giềng tốt đẹp và bền vững.